Chính quyền tỉnh Kanagawa, Nhật Bản và Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản vừa phối hợp tổ chức diễn đàn.
Xúc tiến đầu tư Việt Nam tại thành phố Yokohama với sự tham dự của hàng trăm doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Từ Nhật Bản cùng với đại diện bốn tỉnh của Việt Nam.
Tại diễn đàn, đại diện Cục Đầu tư nước ngoài Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã giới thiệu về môi trường.
Và chính sách đầu tư của Việt Nam, trong đó nêu bật các nhân tố khiến Việt Nam đang trở thành điểm đến hấp dẫn.
Đối với nhiều nhà đầu tư nước ngoài như môi trường chính trị, xã hội ổn định, nền kinh tế tăng trưởng cao.
Nguồn nhân lực dồi dào, chính sách đầu tư thông thoáng, hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế toàn cầu.
Khẳng định định hướng thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI của Việt Nam trong thời gian tới là.
Chủ động thu hút, hợp tác đầu tư nước ngoài có chọn lọc, lấy chất lượng, hiệu quả, công nghệ và bảo vệ môi trường.
Là tiêu chí đánh giá chủ yếu.
Cũng tại diễn đàn, bốn tỉnh của Việt Nam gồm Thái Bình, Hà Nam, Hưng Yên và Vĩnh Long đã giới thiệu về tiềm năng.
Và định hướng phát triển cùng với các chính sách ưu đãi thu hút đầu tư nước ngoài của mỗi địa phương.